Tiếp tục thông tin vụ lấp vùng đệm di sản Vịnh Hạ Long xây dựng dự án.
Sáng nay, đại diện Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết đã có kết luận và đưa ra tổng mức xử phạt.
Là 125 triệu đồng đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Đỗ Gia Capital, chủ đầu tư dự án.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Yêu cầu khẩn trương có biện pháp bảo vệ di sản Vịnh Hạ Long.
Theo quyết định này, công ty Đỗ Gia Capital không công khai báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Đã được phê duyệt kết quả thẩm định theo quy định.
Tiếp đó, công ty này vào ngày 6 tháng 11 đã có đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh Quảng Ninh.
Tiến hành kiểm tra thực địa và xác định chủ dự án chưa thực hiện đúng những nội dung.
Trong báo cáo đánh giá tác động môi trường được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt vào tháng 6 năm 2000.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ đầu tư chưa xuất trình được hồ sơ mặt bằng thi công và biện pháp thi công. Trong.
Chiều ngày 6 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Cũng đã ký công văn yêu cầu công ty Đỗ Gia Capital dừng thi công dự án.
Để hạn chế tác động xấu và ảnh hưởng tới di sản, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo cơ quan liên quan của tỉnh.
Phối hợp với chính quyền địa phương và chủ đầu tư khẩn trương kiểm tra thực tế.
Tại khu vực dự án, đề xuất biện pháp xử lý, bảo vệ các giá trị của di sản.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, Trần Thiện Thi, trú tại huyện An Biên.
Tỉnh Kiên Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam 4 tháng.
Theo kết quả điều tra, ông Thi là trưởng văn phòng công chứng An Biên và cũng là công chứng viên.
Từ tháng 7 năm 2018 đến cuối năm 2018, ông Thi đã để nhân viên hai lần tự ý ra ngoài.
Nhận hai hợp đồng chuyển nhượng đất của người khác đã ký sẵn rồi mang về phòng công chứng để ông Thi ký.
Điều đáng nói là cả hai hợp đồng này đều là chữ ký giả của chủ đất.
Việc làm của ông Thi đã gây thiệt hại cho chủ đất là hơn 10 tỷ đồng.
Khám xét nơi làm việc và nơi ở của ông Thi, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều giấy tờ quan trọng.
Liên quan đến việc làm thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng nói trên.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tội phạm lừa đảo trên không gian mạng với đích là lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của người dân trên địa bàn của tỉnh Bắc Kạn.
Đã có chiều hướng gia tăng.
Những thủ đoạn chiêu thức tinh vi, người dùng bị thao túng tâm lý, mất cảnh giác.
Thủ đoạn tuy đã cũ nhưng nhiều nạn nhân mới vẫn bị sập bẫy.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn đã tiếp nhận trình báo.
Của một người phụ nữ chú huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn về việc bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền 870 triệu đồng.
Khoảng cuối tháng 9 năm 2023, chị này nhận được lời mời kết bạn trên mạng xã hội Facebook.
Của một tài khoản tên Vũ Trung Quyền.
Đang làm việc cho một công ty kinh doanh cờ bạc tại Singapore.
Qua tin nhắn, đối tượng rủ dê người phụ nữ lập tài khoản tại trang web có tên miền.
Advancegame cfd để đầu tư.
Khi chị lập tài khoản để truy cập vào thì là trang web có nội dung đánh bạc, cá cược trực tuyến.
Ngày 15 tháng 10, chị đã nạp vào tài khoản bằng cách chuyển khoản vào tài khoản của các đối tượng.
Tổng số tiền 82 triệu đồng.
Đến dạng sáng ngày 16 tháng 10, chị rút về tài khoản ngân hàng được 105 triệu đồng.
Do tin tưởng đối tượng, từ ngày 16 tháng 10 đến ngày 26 tháng 10, người phụ nữ này tiếp tục nạp vào tài khoản.
Trên trang web nhiều lần với tổng số tiền 870 triệu đồng nhưng sau đó không rút ra được.
có nội dung liên quan đến truyền tiện của chúng ta là tiến hành xác định xem người đó có một tên chính trụ
Dung liên quan đến chuyển tiền, chúng ta phải tiến hành xác minh xem người đó có đúng tên, đúng chính chủ và có phải là người quen không, hay là bằng các cái thủ đoạn lừa đảo các đối tượng đã tiến hành.
Hack nick Zalo hay là Facebook, sau đấy là thực hiện các hoạt động lừa đảo khác.
Cái việc lừa đảo của những đối tượng lừa đảo trên không gian mạng thì vẫn còn có hiện tượng là xảy ra.
Nhưng tuy nhiên với sự đề cao cảnh giác của đặc biệt là của đội ngũ giao dịch viên.
Do vậy là chúng tôi đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Để không để cho những đối tượng lừa đảo khách hàng đến chuyển tiền cho bọn lừa đảo.
Và thứ hai nữa là chúng tôi cũng kịp thời phối hợp báo cáo ngay với công an tỉnh và công an huyện.
Để chúng tôi có cái quy chế phối hợp được điều chỉnh ở cái kỳ tới.
Sẽ được điều chỉnh tốt hơn để cho chúng ta ngăn chặn được những cái lỗ hổng.
Mà ở cái quy chế phối hợp cũ.
Chưa đề cập đến.
Mạng xã hội, nơi mà những thông tin không được kiểm chứng.
Nhiều người chỉ vì sự chủ quan, thiếu hiểu biết đã để các đối tượng xấu lợi dụng.
Thực hiện các hành vi phạm tội cùng với các giải pháp của lực lượng công an.
Thì chính mỗi người sử dụng mạng xã hội cần tạo sức đề kháng.
Như không truy cập vào các đường link lạ, không tự ý cài đặt phần mềm.
Tuyệt đối không chuyển tiền theo yêu cầu của đối tượng.
Mỗi người dân hãy tự nêu cao tinh thần cảnh giác với loại tội phạm này.
Không trở thành nạn nhân bất đắc dĩ mất tiền, tài sản.

Đang làm việc và vụ nổ đã khiến cả ba bị thương. Trong đó một người ở Vĩnh Lộc, Thanh Hóa bị thương nặng đang cấp cứu tại bệnh viện Thanh Nhàn trong tình trạng nguy kịch. Hai nạn nhân.
Khác bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện Quân Y 108. Nhận được tin báo, công an phường Vĩnh Hưng, công an quận Hoàng Mai.
Đã có mặt phong tỏa hiện trường, tiến hành điều tra nguyên nhân.
Lãnh đạo quận Hoàng Mai cũng có mặt kịp thời và chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, bị cáo Hà Văn Hòa.
Chú thôn Măng Tôn, xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Phải nhận bản án trung thân. Phiên tòa vừa diễn ra vào ngày hôm nay.
Vào ngày 7 tháng 1, Rô đã thuê Hòa lấy ma túy từ suối Đắc Hong.
Xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi về cất giấu tại nhà Hòa.
Rồi đợi giao cho một người khác để lấy tiền công là 10 triệu đồng.
Hòa điều khiển xe mô tô đến suối Đắc Hong gặp Rô lấy ma túy về nhà cất giấu.
Vào khoảng 22 h ngày 11 tháng 1, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Các lực lượng gồm tổ công tác công an huyện Ngọc Hồi.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y tiến hành kiểm tra tại nhà riêng của Hà Văn Hòa.
Phát hiện hơn 970 gram methamphetamine.
Kết thúc phiên tòa, căn cứ vào tính chất mức độ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hà Văn Hòa tù trung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Một vụ vận chuyển ma túy đá lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Đã bị lực lượng công an tỉnh phát hiện và bắt quả tang.
Vào khoảng 12 h 35 phút ngày sáu tháng mười một.
Trên tuyến quốc lộ 1A thuộc thôn Phước Lộc 1, xã Hòa Thành, thị xã Đông Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên bắt quả tang Trương Đức Hân.
Trú tại tỉnh Bình Thuận, đang cầm một túi sách màu đen có biểu hiện nghi vấn phạm tội.
Tiến hành làm việc và kiểm tra túi sách của Hơn, lực lượng công an phát hiện bên trong.
Có chứa 17 bịch ma túy đá, tổng trọng lượng khoảng gần 1 kg.
Cùng một số dụng cụ để sử dụng chất ma túy.
Qua làm việc, Trương Đức Hơn khai nhận đã được một đối tượng thuê vận chuyển số ma túy trên.
Từ tỉnh Bình Thuận về tỉnh Phú Yên, sau đó sẽ trả công.
Tuy nhiên khi vừa đến Phú Yên thì Hơn đã bị bắt.
Mặc dù chưa vào dịp giáp Tết Nguyên đán nhưng ngay từ thời điểm này.
Một số đầu nậu đã thay đổi phương thức tìm mọi cách vận chuyển pháo về nước.
Để găm hàng chờ thời điểm thích hợp bán ra thị trường.
Mới đây tại Nghệ An, một đường dây buôn bán vận chuyển tàng trữ pháo nổ số lượng lớn.
Vừa bị lực lượng công an triệt phá, thu giữ gần 4 tạ pháo nổ.
Đây là gần 1,5 tạ pháo nổ được Phan Văn Thơ, chú xã Diễn Mỹ, huyện Diễn Châu.
Đối tượng cầm đầu đường dây buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép quy mô lớn.
Từ nước ngoài về Việt Nam cất dấu tinh vi ngay trên xe ô tô bán tải.
Vừa được phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An phát hiện bắt giữ trong ngày 6 tháng 11.
Dưới vỏ bọc là một người buôn bán hàng tiêu dùng từ Nghệ An qua biên giới và ngược lại.
Phan Văn Thơ đã mua pháo từ nước ngoài về bán cho nhiều đối tượng tại Nghệ An.
Để cất giấu đợi bán hàng dịp Tết.
Sát Tết thì các ban ngành ra quân hết, đường biên đường biếc.
Thì là phải có người hết rồi, không đi được.
Nói chung là đến tháng 12 là đầu tháng 1 là ra quân hết rồi.
Với lại cái điểm đó, chỗ thời điểm anh đi thì đường nó đi được.
Thế mà lũ lụt lại không đi nữa.
Để đối phó với lực lượng chức năng thì các đối tượng buôn bán pháo đã chủ động.
Là mua bán, vận chuyển trái phép pháo về nội địa trước Tết.
Thời gian rất là dài.
Sau đó là về phân phối các địa chỉ bán lẻ tại nội địa.
Đây là vấn đề khó khăn cho lực lượng chức năng.
Ngoài Thơ, cơ quan công an cũng tiến hành bắt giữ 6 đối tượng còn lại.
Trong đường dây chú các huyện Diễn Châu, Nghi Lộc và thành phố Vinh.
Thu giữ tổng cộng gần 4 tạ pháo nổ.
Đáng nói, đây đều là những đối tượng có nhân thân tốt.
Chưa từng có tiền án tiền sự.
Điều này cho thấy nhiều người dân vẫn chưa nhận thức được sự nguy hiểm.
Và hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng khi buôn bán, vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng pháo nổ trái phép.
Chúng tôi khuyến cáo người dân chấp hành nghiêm các quy định về pháo.
Đặc biệt là tuyệt đối không mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép các loại pháo.
Nghệ An là địa phương có diện tích lớn nhất cả nước.
Có nhiều đường tiểu ngạch giáp biên.
Nên tình hình buôn bán vận chuyển tàng trữ pháo nổ tiềm ẩn phức tạp.
Với nhiều hình thức thủ đoạn tinh vi.
Chỉ tính từ ngày 1 tháng 6 đến nay, Công an Nghệ An đã phát hiện bắt giữ 32 vụ.
Với 48 đối tượng, thu giữ gần 2,5 tấn pháo nổ các loại.